Thưa quý vị, thời tiết giao mùa khiến cho tỷ lệ trẻ nhỏ mắc các bệnh liên quan đến hô hấp, tiêu hóa tăng cao.
Điều này khiến cho nhiều cha mẹ hết sức lo lắng.
Để giúp cha mẹ có thêm kiến thức dự phòng chăm sóc sức khỏe cho trẻ, đặc biệt là các bé từ 0 cho đến 6 tuổi.
Một số cơ sở trường mầm non đã chủ động phối hợp với các bác sĩ, phụ huynh để cùng nhau chia sẻ kiến thức.
Kỹ năng chăm sóc cho con khi giao mùa.
Giao mùa là thời điểm các loại virus, vi khuẩn phát tán bệnh phát triển mạnh và lan rộng trong cộng đồng.
Trẻ em từ 0 đến 6 tuổi có sức đề kháng chưa hoàn thiện, rất dễ mắc bệnh.
Nhằm phối hợp tốt với phụ huynh trong việc chăm sóc cho trẻ, một số cơ sở giáo dục mầm non trên địa bàn Hà Nội.
Đã chủ động dự phòng, mời bác sĩ, chuyên gia y tế đến tư vấn, chia sẻ kiến thức, kinh nghiệm chăm sóc trẻ.
Trường đã quyết định lắng nghe, thấu hiểu và chia sẻ cùng với bố.
Mẹ nên đã cùng có cái trăn trở đi tìm những cái chuyên gia đầu ngành trong cái lĩnh vực về chăm sóc sức khỏe của bé.
Để có thể kết nối và chia sẻ những cái thông tin về kiến thức, kỹ năng đúng và định hướng cho bố mẹ.
Trong cái quá trình về dự phòng và chăm sóc sức khỏe cho con.
Mỗi buổi tư vấn chia sẻ kiến thức, phụ huynh sẽ có thêm hiểu biết tình huống, những loại bệnh đặc trưng.
Và đặc biệt là tâm lý của phụ huynh trong ứng phó khi trẻ bị ốm, bị bệnh.
Ngoài ra, theo chia sẻ của các nhà trường.
Nhà trường cũng có thể tổ chức thăm khám cho các con với chuyên gia bác sĩ chuyên khoa nhi khi các phụ huynh có nhu cầu.

trong quá trình dự phòng và chia sẻ kiến thức tâm lý của phụ huynh trong quá trình dự phòng và chia sẻ kiến thức

ngoài ra theo chia sẻ kiến thức nhà trường cũng có thể tổ chức thăm khám cho các con với chuyên gia bác sĩ chuyên khoai nhi khi các phụ huynh có nhu cầu
ngoài ra theo chia sẻ kiến thức nhà trường cũng có thể tổ chức thăm khám cho các con với chuyên gia bác sĩ chuyên khoai nhi khi các phụ huynh có nhu cầu